Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất. Thưa quý vị, sáng ngày 29 tháng 9 giờ Việt Nam, tỷ phú Hoàng Kiều đã có buổi livestream nói: "Tôi không muốn bị nói lợi dụng tên tuổi Phi Nhung, mong muốn đưa 23 đứa trẻ sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé thành người." Đây là lời khẳng định.
Chắc nịch từ tỷ phú Hoàng Kiều khiến rất nhiều người cảm phục và xúc động. Sau thông báo sẽ nhận bảo bọc về kinh tế cho 23 người con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Tỷ phú Hoàng Kiều đã tiếp tục chia sẻ trong buổi livestream của mình, khiến nhiều người bất ngờ về quyết định của ông.
Tỷ phú Hoàng Kiều nói lý do nhận con nuôi của ông là vì quá khứ đau buồn của mình.
Ông chia sẻ, tôi là người mồ côi từ lúc 3 tuổi.
Chính vì thế, hơn ai hết, tôi thấu hiểu sự thiếu thốn tình cảm từ cha mẹ từ khi còn quá nhỏ.
Tỷ phú Hoàng Kiều cho biết, đến hiện tại.
Ông vẫn chưa chính thức liên lạc với gia đình Phi Nhung vì tăng gia đang rối ren.
Nhưng rất mong muốn phía Phi Nhung sẽ chấp thuận đề nghị trên.
Nếu được, ông hứa sẽ đưa các con nuôi của Phi Nhung qua Mỹ và mong muốn lo lắng.
Đào tạo cho các bé thành người và sớm trở thành doanh nhân tỷ phú.
Tỷ phú Hoàng Kiều cũng giải bày trước những ý kiến cho rằng ông đang đánh bóng tên tuổi.
Khi lợi dụng sự việc Phi Nhung qua đời để gia tăng danh tiếng cho mình.
Ông nói, Hoàng Kiều mỗi lần lên mạng khổ sở lắm.
Người này cứ nói vầy nói kia.
Nói bây giờ tôi muốn đánh bóng tên tuổi, muốn lợi dụng sự ra đi của Phi Nhung để làm gì đó.
Tôi nói đó không phải là mục đích của tôi.
Sở dĩ tôi muốn làm là vì tôi muốn giúp đỡ các bé mồ côi này để chúng thành người.
Đối với tôi, tiếng hát của Phi Nhung quá đặc biệt và tôi sẽ giúp đỡ các con.
Ba người thôi cũng chẳng có là bao.
Như tôi đã nói, ông nội tôi có ba người vợ, 24 người con.
Bây giờ tôi là trội hơn ông nội chút nữa.
Con hơn cha là nhà có phúc.
Chúng tôi có 30 người con.
Trong 30 người con đó, chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho các con.
Tôi đã đi qua giai đoạn đó rồi.
Tôi cũng mồ côi nhưng tôi đã phấn đấu nên người.
Phấn đấu làm việc rất hăng say.
Trong số 30 người con đó, đừng nói 7 người con đã thành tài của tôi.
Thì còn 23 người nữa cũng chẳng sao.
Tôi nuôi thì đương nhiên tôi sẽ nhận con.
Tôi sẽ tìm cách sao để được gần gũi.
Tôi cố gắng làm sao trong tương lai của 23 đứa con nuôi.
Sẽ có được 3 tỷ phú người Việt Nam.
À không không, thôi đừng nói nhiều.
Nhưng ý là danh tiếng tỷ phú của gia đình sẽ được nối dài với 30 tỷ phú tương lai.
Đó là ước mơ của tôi.
Tỷ phú Hoàng Kiều nói trong livestream của mình.
Trước đó, ca sĩ Phi Nhung không muốn gọi 23 đứa trẻ mình cưu mang là con nuôi.
Sau khi Phi Nhung qua đời, siêu mẫu Xuân Lan tiết lộ một số tin nhắn đầy trăn trở của Phi Nhung với mình.
Về các con cô nhận nuôi.
Theo đó, Phi Nhung không muốn dùng hai từ con nuôi để nói về bọn trẻ.
Các con bắt đầu lớn hết, chị không muốn nhắc đến hai từ con nuôi trên cộng đồng nữa.
Chị sợ các con tủi thân, đi đâu ai cũng nói là con nuôi.
Có 5 đứa mới được 2, 3, 4 và 6 tuổi.
Các con đang nghĩ chị là mẹ ruột.
Đi học có người chọc là mồ côi mà về khóc quá chừng.
Nên chị muốn im lặng cho các con có cuộc sống bình thường rồi lớn lên tính sau.
Bây giờ mà ngồi kể thì có quá nhiều chuyện chị kể, nhưng vì các con, sợ các con đi học tổn thương.
Chị Nhung giải thích lý do không muốn xuất hiện trước công chúng để chia sẻ về việc nhận con nuôi của mình cách đây không lâu.
Phi Nhung là sao Việt có nhiều con nuôi nhất với 23 đứa trẻ.
Đó là những em bé mồ côi hoặc có hoàn cảnh khó khăn, đáng thương.
Phi Nhung thành lập trung tâm nuôi dưỡng trẻ mồ côi với tên gọi Phi Nhung Vòng tay dưỡng tử tại chùa Pháp Lạc, Bình Phước.
Một số em nhỏ được Phi Nhung nhận nuôi.
Sống cùng nhà với nữ ca sĩ.
Số còn lại sống ở chùa Pháp Lạc Bình Phước và chùa Tăng, thành phố Hồ Chí Minh.
Bé gần nhất được Phi Nhung nhận nuôi vào tháng 6 năm 2020 sau khi bị mẹ ruột để lại trước cửa nhà nữ ca sĩ.
Trước đây khi được hỏi về việc chia tài sản cho con ruột và con nuôi ra sao, Phi Nhung từng chia sẻ.
Tôi không có tài sản để lại. Trong đầu tôi từ xưa đến giờ chưa từng nghĩ phải để lại tài sản gì cho con tôi.
Tôi chỉ để trí thức cho con mình.
Tôi làm ra tiền.
Tôi cho các con đi học.
Khi các con ra trường, các con tự đi làm kiếm sống.
Trong chương trình Ký ức vui vẻ lên sóng tháng 12 năm 2019, Ốc Thanh Vân từng đặt câu hỏi cho Phi Nhung rằng vì sao cô nhận nhiều con nuôi dù cuộc sống còn nhiều lo toan.
Lúc này, Phi Nhung mở lời trong nước mắt.
Tôi không muốn mọi người tội nghiệp cho mình.
Nhiều chuyện buồn đã qua.
Tôi không muốn kể lại.
Tuy nhiên, hôm nay tôi xin chia sẻ rằng.
Tôi vốn thiếu tình thương của cha mẹ.
Tôi ở với ông bà ngoại.
Vì mẹ đi lấy chồng.
Phi Nhung thổ lộ vì cô là con lai nên không được theo mẹ.
Bởi lẽ thời điểm đó, nhà nào mà có con lai sẽ bị chê cười, ảnh hưởng đến gia đình.
Từ nhỏ tôi đã được để ở chùa, không được ở trong nhà.
Một tháng sau sinh, tôi mới được ngoại đem về.
Lúc đầu ông ngoại không đồng ý.
Sau thấy dễ thương mới cho ở trong nhà.
Mẹ tôi đi lấy chồng.
Tôi chưa bao giờ được gọi má.
Cũng không được gặp má.
Phi Nhung kể lại.
Đến năm 8 tuổi, Phi Nhung được mẹ kêu về ở chung với gia đình.
Nhưng sau đó 2 năm, mẹ của nữ ca sĩ qua đời.
Phi Nhung nghẹn lời.
Tôi rất thần tượng má, mặc dù má không có nuôi tôi.
Không biết tại sao tôi rất thèm kêu chữ má.
Nhưng có má bên cạnh thì không kêu.
Không bao giờ dám nhìn mặt má.
Chỉ lén đứng nhìn.
Tôi thèm lắm.
Nhưng chỉ đến khi má chết tôi mới dám cầm chân má và khóc.
Tôi nói rằng sẽ thay má nuôi các em ăn học.
Chứ tôi không thể nào bỏ các em được.
Từ đó cho tới lớn, tôi luôn nghĩ nếu mình làm ra tiền, tôi sẽ xây nhà mồ côi.
Sẽ nuôi những đứa nhỏ không cha mẹ.
Và cho chúng gọi bằng má.
Để bù lại những gì mà hồi nhỏ tôi không có.
Tôi muốn những đứa nhỏ mồ côi biết có má sướng thế nào.
Tới bây giờ, tôi vẫn ở vậy để nuôi mấy đứa nhỏ.
Tôi muốn chúng ra đường và nói có má.
Giờ đây, khi Phi Nhung nằm xuống, nhiều người tiếc thương cho cô.
Và xót xa cho những đứa trẻ mồ côi lần nữa.
Một số em nhỏ là con nuôi của Phi Nhung.
Vẫn còn cha mẹ, gia đình như Hồ Văn Cường, Phạm Thiên Ngân, Phạm Tuyết Nhung.
Nhưng nhiều em nhỏ là trẻ mồ côi không nơi nương tựa.
Chính vì vậy, từ khi Phi Nhung qua đời, nhiều người không khỏi lo lắng cho số phận của các em.
Là đồng nghiệp cũng là đàn chị thân thiết như ruột thịt với Phi Nhung.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh hứa sẽ lo liệu cho các con từ khi hay tin Phi Nhung nguy kịch.
Các con nuôi của Phi Nhung tôi sẽ lo.

Các con ơi, các con đừng lo, các con sẽ không bị bỏ rơi đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Chi Di Phương Trinh khẳng định.
Ngoài ra, tỷ phú Hoàng Kiều cũng thông báo trên livestream của mình rằng ông sẽ thay Phi Nhung nuôi 23 đứa trẻ.
Ông cho biết sẽ đứng ra giúp đỡ, tiếp tục nuôi nấng các em thành người.
Có thể thấy, thời vang son liền đó, Phi Nhung không khác gì nữ hoàng băng đĩa.
Với khoảng 150 album nhạc ăn khách.
Lượng ca khúc ghi âm và trình diễn sân khấu nhiều không kể xiết.
Dù giọng nói có chút khàn đặc trưng.
Chị lại được ví như giọng ca chim sáo.
Hàng đầu ở thể loại nhạc dân ca trữ tình.
Với bản lý con sáo bạc liêu da diết mà đi đâu khán giả cũng yêu cầu.
Cũng như bao người khác, khi bước qua tuổi tứ tuần, ngũ tuần.
Phi Nhung từ lâu bên cạnh hoạt động nghề nghiệp và lời ca tiếng hát.
Đã hướng tâm đến những giá trị bình an, hỷ xả của triết lý nhà Phật.
Và có nhiều hành động cụ thể có ích cho người, cho đời.
Là người gia cảnh ấu thờ thiếu thốn, sớm mồ côi mẹ.
Năm lên 10, vốn sống bồi đắp qua nhiều trầm luân dòng đời.
Lại có sự đa sầu đa cảm trong tâm hồn nghệ sĩ.
Nên Phi Nhung rất dễ đồng cảm.
Sẻ chia với hoàn cảnh người bất hạnh, thiệt thòi, trẻ con đồng cảnh ngộ.
Thương người quên bản thân mình, sống vì người khác.
Nhiệt tình, chân thành và không xem mình là ngôi sao.
Là điều tôi cảm nhận về Phi Nhung.
Nhà sản xuất âm nhạc Phạm Trọng Khoa chia sẻ với báo chí.
Ca sĩ Quốc Đại.
Ngào nhớ về người bạn thân thiết.
Bây giờ nghĩ lại, tôi cứ thương hoài.
Nhớ hồi giữa tháng 7.
Thấy Nhung liên tục với những chuyến phát quà từ thiện.
Tôi mới gọi hỏi.
Nghe nói đầu tháng 8 bà có show ở Mỹ.
Sao giờ này còn ở Sài Gòn?
Lúc đó Phi Nhung trả lời rằng.
Bình thường tôi chạy show, kiếm tiền ở Việt Nam.
Giờ thành phố đang gồng mình chống dịch.
Tôi bỏ về Mỹ không đành.
Thôi mình ở lại phụ bà con chút đỉnh.
Quốc Đại xót xa nói.
Anh cũng cho biết thêm.
Phi Nhung đang còn nhiều dự định dở dang.
Chị đã đầu tư rất lớn.
Để quay một vở cải lương tuồng cổ từ năm ngoái.
Vở Mai Hoài Trinh.
Do nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc làm đạo diễn.
Có sự tham gia của Phi Nhung.
Quốc Đại, Võ Minh Lâm.
Vở đã quay gần xong.
Và chờ bổ sung thêm một số phần cảnh nữa.
Để tổ chức họp báo ra mắt.
Phi Nhung có gương mặt rất tây.
Nhưng lại mê đắm theo đuổi dòng nhạc mang âm hưởng dân ca.
Và các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Nghệ sĩ nhân dân Trần Ngọc Giàu.
Người từng đạo diễn phim truyền hình.
Lâu đài tình ái.
Và đạo diễn trích đoạn cải lương Duyên Kiếp.
Có sự tham gia của Phi Nhung kể.
Ngoài hát là sở trường.
Phi Nhung còn đóng phim, kịch, cải lương.
Sự lấn sân không phải chứng tỏ mình biết nhiều thứ.
Mà thực sự là đam mê.
Muốn khám phá.
Ở những lĩnh vực không phải sở trường.
Dù chưa giỏi nhưng Nhung luôn chịu khó.
Để đạt hiệu quả nhất định.
Diễn viên Hồng Đào.
Bếp từ thiện Thương Sài Gòn.
Ở Hội Sân khấu Tp hcm cho biết.
Trước khi ngã bệnh.
Phi Nhung tham gia nhiều chuyến phát quà cho bà con.
Y bác sĩ, lực lượng tuyến đầu.
Vì sợ đi nhiều sẽ không an toàn.
Nên chị cho các con nuôi qua ở hết bên nhà hàng chay.
Cách ly với mẹ để đảm bảo sức khỏe.
Trong thời gian Phi Nhung bệnh.
Các cháu thông qua chị Diễm.
Quản lý ca sĩ Phi Nhung.
Cũng liên hệ cô chú ở bếp Thương Sài Gòn.
Để trở thành bếp từ thiện.
Vệ tinh nấu nhiều phần ăn chay.
Vừa hỗ trợ lực lượng tuyến đầu.
Bà con khó khăn.
Vừa như là cách tích phúc mong mẹ mau khỏi bệnh.
Nợ nần em đã trả xong.
Chi Di Phương Trinh.
Người đàn chị đưa Phi Nhung vào nghề hát.
Cách đây 30 năm, viết lời từ biệt.
Chữ vô thường, đời người như mộng.
Ai rồi cũng thấu.
Nhưng âu cũng chính vậy.
Mà nếu có điều gì làm đẹp cho đời.
Thì rất nên làm.
Như Phi Nhung đã hát.
Rồi thì sáo cũng sang sông.
Bỏ trong dĩ vãng tấm lòng mồ côi. Sau 6 tuần chống chọi với Covid-19.
Ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng.
Vào lúc 11 h 57 phút.
Ngày 28 tháng 9.
Tại bệnh viện Chợ Giấy, tp hcm.
Trước khi mất, Phi Nhung.
Được chẩn đoán bị biến chứng nặng của covid mười chín.
Đông đặc phổi và hoại tử.
Một phần phổi, kèm cơn bão.
Cytokine suy đa cơ quan.
Trong hơn 20 năm làm từ thiện.
Tại quê nhà. Bên cạnh việc chăm sóc.
Con gái riêng Wendy, Phi Nhung.
Đã nhận nuôi 23 người con.
Vốn là trẻ mồ côi. Cô từng chia sẻ.
Tôi có cái tên hôm nay.
Và cuộc sống hôm nay, nuôi các trẻ.
Em cơ nhỡ đến ngày hôm nay.
Cũng là do khán giả cho tôi cái tên.
Ca sĩ Phi Nhung thì tôi đi hát được.
Mới có tiền nuôi các con.
Tôi rất hãnh diện khi được khán giả.
Thương cho đến bây giờ. Tôi là.
Con nhà Phật và cũng là người mẹ.
Của các chú tiểu. Cuộc đời tôi.
Sợ nhất là luật trời sai trái.
Với lương tâm. Còn tất cả chuyện gì?
Tôi không quan tâm. Rồi thì.
Sáo cũng bay xa, bỏ trên bến nước.
Tiếng ca buồn hiu.
Tiếng hát Phi Nhung như gắn trọn vào.
Duyên phận của chị, cả trong nghệ thuật.
Lẫn cuộc đời 51 năm nhiều thăng trầm.
Xin cúi đầu vĩnh biệt nữ ca sĩ.
Tài hoa của làng nhạc Việt.